Xác định nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19 là nhiệm vụ chiến đấu trong thời bình.
Đã nhiều tháng nay, các cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng, những chiến sĩ quân hàm xanh trên mọi miền Tổ quốc.
Đã ăn lán, ngủ rừng, chốt chặn biên giới, quyết không để dịch bệnh xâm nhập.
Khí hậu khắc nghiệt, điều kiện ăn ở thiếu thốn, thời gian lại kéo dài, nhiều đồng chí còn được báo tin thân nhân đau yếu.